Xây dựng chính phủ điện tử tiến tới nền kinh tế số là nhiệm vụ quan trọng của chính phủ trong nhiệm kỳ này.
Chính vì vậy, việc đưa hệ thống thông tin phục vụ họp và xử lý công việc của chính phủ e-cabinet được coi là bước tiến lớn trong kế hoạch thực hiện chính phủ điện tử.
Sáng nay 24 tháng 6, phiên họp chính phủ đầu tiên thông qua hệ thống e-cabinet diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phương thức làm việc của chính phủ trên cơ sở ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý, điều hành. E-Cabinet khi đưa vào hoạt động sẽ hỗ trợ đắc lực cho các phiên họp chính phủ khi đầy đủ các chức năng như cập nhật, quản lý, lưu trữ hồ sơ.
Tài liệu phiên họp, quản lý phiên họp, từ thành phần nội dung chương trình, phát biểu thảo luận, tham gia ý kiến, chỉnh sửa dự thảo văn bản, biểu quyết điện tử có xác thực chữ ký số của các thành viên chính phủ. Thành viên chính phủ vắng mặt tại phiên họp có thể tham gia ý kiến và biểu quyết điện tử thông qua thiết bị di động.
E-Cabinet cũng bao gồm chức năng hỗ trợ xử lý công việc của chính phủ, quản lý việc gửi phiếu lấy ý kiến của thành viên chính phủ.
Nhắn tin điện thoại SMS, gửi email thông báo đến các thành viên chính phủ, các thành phần dự họp chính phủ.
Tự động cảnh báo, nhắc quá hạn cho thành viên chính phủ và bộ phận tham gia giúp việc khi có nội dung quá hạn cho ý kiến.
Mục tiêu cụ thể của e-cabinet đã được xác định.
Là giảm thời gian các phiên họp chính phủ, phấn đấu đến hết năm 2019 giảm 30% thời gian họp so với trung bình các năm trước.
E-Cabinet cũng giảm tối đa việc sử dụng văn bản giấy trong các phiên họp chính phủ, phấn đấu đến hết năm 2019 đạt mục tiêu phiên họp chính phủ không giấy tờ.
Sử dụng 100% văn bản điện tử trong các phiên họp chính phủ, trừ văn bản có độ mật.
Từ những kết quả bước đầu trong quá trình xây dựng chính phủ điện tử như khai trương trục liên thông văn bản quốc gia ngày 12 tháng 3.
Ra mắt hệ thống e-cabinet.
Ngày 24 tháng 6 và dự kiến khai trương cổng dịch vụ công quốc gia vào tháng 11 năm 2019.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, đây là những cải cách đổi mới phương thức làm việc trong hoạt động chỉ đạo điều hành của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ là sự thay đổi phong cách làm việc theo hướng quản trị hiện đại.